Hôm nay ngày 31 tháng 10, Quốc hội làm việc tại hội trường với việc tiếp tục thảo luận về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
báo cáo về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi
2019, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước, phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2020 được các đại biểu thảo luận liên tục.
Trong phiên thảo luận ngày đầu tiên, các đại biểu góp ý một số giải pháp về phát triển cơ sở hạ tầng giao thông, tư vấn cho người nông dân về thị trường nông sản.
Tháo gỡ rào cản để tập trung ruộng đất phát triển sản xuất nông nghiệp giá trị cao, xây dựng chương trình hành động tổng thể về ứng phó với các diễn biến tiêu cực của biến đổi khí hậu.
Phát triển bền vững vùng đồng bằng sông Cửu Long, phát triển kinh tế biển gắn với bảo vệ chủ quyền biển đảo, đẩy mạnh cải cách, thúc đẩy sản xuất công nghiệp, nhất là công nghiệp chế biến chế tạo gắn với đa dạng hóa thị trường xuất khẩu.
Trong phiên làm việc hôm nay, các thành viên chính phủ phát biểu giải trình, làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.